Thưa quý vị, đã 63 năm trôi qua kể từ mùa thu lịch sử, quân ta tiến vào tiếp quản thủ đô Hà Nội ngày 10 tháng 10 năm 1900.
Dù ở cương vị nào, trong tâm trí những người lính năm xưa vẫn nhớ như in những giây phút hào hùng ấy. Trong thư gửi đồng bào Hà Nội sau ngày.